Năm 2020, ngành giao thông sẽ hoàn thành 10 dự án đường bộ và bắt đầu thi công 4 dự án sửa chữa.
Nâng cấp đường sắt. Đây là 14 dự án giao thông quan trọng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua.
Vào ngày 31 tháng 7 năm 2018.
Cụ thể, 10 dự án đường bộ hoàn thành trong năm 2020, tổng mức đầu tư 8.000 tỷ đồng.
Gồm dự án đường bộ nối cao tốc Hà Nội Hải Phòng với cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 53 đoạn Trà Vinh - Long Toàn.
Dự án quốc lộ 27 đoạn tránh Liên Khương, dự án nâng cấp quốc lộ 30 đoạn Cao Lãnh Hồng Ngự.
Dự án đường nối quốc lộ 4C và 4D, dự án quốc lộ 3B, dự án nâng cấp mặt đường tuyến Quản Lộ Phụng Hiệp.
Dự án cải tạo nâng cấp các đoạn sung yếu trên quốc lộ 24, dự án cải tạo nâng cấp các đoạn sung yếu.
Trên quốc lộ 25, dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 57 đoạn từ bến phà Đình Khao đến thị trấn Mỏ Cày.
Bốn dự án đường sắt hoàn thành trong năm 2021, tổng mức đầu tư 7.000 tỷ đồng.
Gồm dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Hà Nội Vinh, dự án gia cố các hầm yếu kết hợp mở mới các ga.
Và cải tạo kiến trúc tầng trên đoạn Vinh Nha Trang, dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Nha Trang Sài Gòn.
Và dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay 8 dự án đường bộ đã hoàn thiện thủ tục đấu thầu, bắt đầu triển khai thi công, giải ngân kế hoạch.
Đối với 4 dự án quan trọng cấp bách, dự kiến dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô.
Trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được khởi công vào tháng 6 tới đây.